Thưa quý vị và các bạn, trong ngày mai, dưới tác động của trường gió Tây Bắc thổi từ mực 1.500 đến 5.000 m.
Gần như cả Bắc Bộ sẽ xuất hiện nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ.
Một số khu vực như thủ đô Hà Nội hay Hòa Bình, nhiệt độ sẽ cao trên 37 độ.
Miền Trung cũng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Cộng thêm với hiệu ứng gió phơn nên cường độ nóng ở Trung Bộ cũng không kém các tỉnh miền Bắc.
Trong ngày mai, nắng nóng tiếp tục trải dài từ Thanh Hóa trở vào cho đến Ninh Thuận với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây cũng như các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Phú Yên.
Nhiệt độ sẽ lên tới 38 đến 39 độ.
Còn ở miền Nam, dưới tác động của khối không khí biển ổn định bao trùm.
Trong đêm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên đều chỉ có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Ngày mai trời tiếp tục nắng sớm và thời gian nắng kéo dài đến 16, 17 giờ chiều.
Nên mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ từ 31 đến 33 độ.
Trong khi đó các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ sẽ từ 33 cho đến 35 độ.
Nóng 36 độ vẫn duy trì ở các tỉnh thành như Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương, Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bến Tre hay Ayunpa và Cát Tiên ở Tây Nguyên.
Trên biển, trong đêm nay và ngày mai, thời tiết.
Xấu vẫn chủ yếu tập trung ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Dự báo ở đây sẽ có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa chỉ từ 4 đến 10 km.
Trong khi đó với khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Nên tầm nhìn xa vẫn ở mức trên 10 km.
Gió ở dưới mức cấp 5 nên không có sóng cao và biển động.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.